Kho bạc Nhà nước đã tổ chức hội nghị tổng kết đánh giá hoạt động năm 2019 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Năm 2019, Kho bạc Nhà nước đã thực hiện tốt công tác quản lý quỹ ngân sách nhà nước.
Trong đó, tổng thu ngân sách nhà nước ước đến ngày 31 tháng 12 vượt 5% so với dự toán được chính phủ giao.
Tích cực chủ động thực hiện và phối hợp với các bộ, cơ quan trung ương, địa phương và các đơn vị liên quan thuộc Bộ Tài chính.
Tổ chức triển khai thực hiện công tác lập báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Triển khai công tác lập báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018 theo đúng kế hoạch.
Năm 2020, Kho bạc Nhà nước sẽ hoàn thành các mục tiêu trong chiến lược phát triển kho bạc nhà nước đến năm 2020.
xây dựng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Phấn đấu 100% các đơn vị sử dụng ngân sách nhà nước có giao dịch với các đơn vị kho bạc nhà nước.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ.